Tại Hà Nội, Liên hiệp các tổ chức hữu nghị Việt Nam phối hợp Hội hữu nghị Việt Nam Cuba.
Tổ chức lễ công bố Chủ tịch Hội hữu nghị Việt Nam Cuba khóa 4 năm 2013 2018.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và đồng chí Trương Thị Mai.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Dân vận Trung ương đã đến dự và phát biểu tại buổi lễ.
Tại buổi lễ, đại diện Liên hiệp các tổ chức hữu nghị Việt Nam đã công bố tân Chủ tịch Hội hữu nghị Việt Nam Cuba.
Là đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Dân vận Trung ương.
Tân Chủ tịch Hội hữu nghị Việt Nam Cuba Trương Thị Mai cảm ơn Đảng đoàn Liên hiệp các tổ chức hữu nghị Việt Nam.
Và Ban chấp hành hội đã tin tưởng tiến cử bà giữ chức Chủ tịch Hội hữu nghị Việt Nam Cuba khóa 4.
Nhiệm kỳ 2013-2018. Đây là một vinh dự lớn lao, đồng thời cũng là một trọng trách mới được Đảng và nhân dân giao phó.
Tân Chủ tịch Hội hữu nghị Việt Nam Cuba mong muốn sẽ nhận được sự phối hợp chặt chẽ của Đảng đoàn.
Và lãnh đạo Liên hiệp các tổ chức hữu nghị Việt Nam của Ban Thường vụ và Ban chấp hành Hội hữu nghị Việt Nam Cuba.
Cùng nhau hoàn thành thắng lợi nhiệm vụ chung của hội.
Phát biểu tại lễ công bố, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân tin tưởng tân Chủ tịch Hội hữu nghị Việt Nam Cuba Trương Thị Mai.
Sẽ hoàn thành tốt nhiệm vụ trên cương vị mới, góp phần phát triển hội hữu nghị Việt Nam Cuba mạnh hơn.
Đóng góp nhiều hơn cho tình hữu nghị đặc biệt Việt Nam Cuba.